Theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau.
Thân ái chào tạm biệt.